Đã hơn 30 năm qua, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh biết đến chợ cá cảnh trên đường Lưu Xuân Tín thuộc quận 5.
Đây là chợ lâu đời, chuyên cung cấp sỉ lẻ các loại cá cảnh để người đam mê nuôi chơi.
Chỉ trên một đoạn đường ngắn, khách hàng dễ dàng tìm được hầu hết các loại cá cảnh phổ biến.
Từ các loại cá rẻ tiền như cá lia thia, cá bảy màu, cá ba đuôi.
Cho đến những loại cá đắt tiền hơn như cá đĩa, hồng kết, cá la hán, cá rồng.
Kính thưa quý vị, chợ Cá Cảnh, Lưu Xuân Tín tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Là một con đường chỉ dài 500 m.
Nhưng lại có tới hàng chục cửa hàng nằm san sát nhau và chuyên kinh doanh, buôn bán các loài cá cảnh.
Các loài sinh vật thủy sinh và cùng với đó là các phụ kiện của ngành cá cảnh.
Đây cũng là nơi thường xuyên lui tới của những người có thú chơi cá cảnh.
Và những thương lái chuyên kinh doanh cá cảnh trong địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Chợ không có giờ hoạt động chính thức.
Nhưng đa phần các cửa hàng mở cửa từ 4 giờ sáng đến 5 giờ chiều.
Danh tiếng của khu chợ cá cảnh Lưu Xuân Tín giờ đây đã vượt xa chức năng giao thương ban đầu.
Khu phố hiện nay là một điểm dừng chân nổi tiếng đối với du khách khi ghé thăm quận.
Cá nhỏ nhỏ này dễ bán, còn những cái mắc tiền thì khi nào mình đóng hàng đi tỉnh rồi đó. Chợ cá cảnh Lưu Xuân Tín hiện là một điểm đến thú vị dành cho du khách muốn trải nghiệm, tìm hiểu về nghề nuôi cá cảnh độc đáo thi vị ở vùng chợ lớn thành phố Hồ Chí Minh.